Tai nạn giao thông do sử dụng rượu bia đang ngày càng trở thành báo động đỏ.
Khi liên tiếp các vụ tai nạn chết người xảy ra gần đây.
Mà các tài xế đều sử dụng rượu bia khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Một trong những nguyên nhân sâu xa của vấn nạn này đó là văn hóa uống rượu bia của người Việt.
Làm thế nào để thay đổi văn hóa đó?
Chúng ta hãy cùng đến với phần trao đổi của biên tập viên Thúy Quỳnh và khách mời.
Xin mời biên tập viên Thúy Quỳnh.
Xin cảm ơn biên tập viên Khánh Thư. Thưa quý vị và các bạn, Việt Nam là một trong số ít quốc gia luôn duy trì tỷ lệ tiêu thụ rượu bia cao nhất trên thế giới. Các cảnh báo về mức
Độ rủi ro khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông có sử dụng rượu bia liên tục được đưa ra. Khi số người thiệt mạng và bị thương đang dần là nỗi ám ảnh với nhiều gia đình, thì đâu đó những chén rượu vẫn được nâng lên đặt xuống tại nhiều bàn nhậu, tại nhiều cuộc vui. Trong 7 năm, từ 2010 đến 2017, tốc độ tăng tiêu thụ rượu tại Việt Nam lên tới 90.
Forbes dẫn báo cáo nghiên cứu của tạp chí y khoa Lancet của Anh.
Về tình trạng sử dụng đồ uống có cồn tại 189 quốc gia và vùng lãnh thổ.
giai đoạn 1990-2017, cho thấy tỷ trọng tiêu thụ bia rượu trên toàn cầu đang có xu hướng tăng nhanh.
Nhất là ở các quốc gia có thu nhập thấp, trung bình như Việt Nam, Ấn Độ.
Theo báo cáo này, tổng lượng tiêu thụ rượu trên toàn cầu mỗi năm từ 21 tỷ lít năm 1990.
Lên 35,7 tỷ lít vào năm 2017, tương đương tăng 70%. Năm
Năm 2017, bình quân mỗi người Việt uống gần 9 lít đồ uống có cồn.
Nhiều hơn một số quốc gia khác ngay trong khu vực.
Trong khi đó, kết quả nghiên cứu trên 100 người tử vong do tai nạn giao thông.
Có liên quan đến rượu bia tại Bệnh viện Đại học Y Hà Nội và Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Thì có đến 82 người có nồng độ cồn cao hơn 50 mg trong 100 ml máu.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, rượu bia làm chậm khoảng từ 10 đến 30% tốc độ phản ứng.
Đồng thời hạn chế khả năng phối hợp giữa các bộ phận cơ thể.
Hạn chế khả năng nhận biết vật từ xa, tầm nhìn ban đêm giảm tới 25%.
Thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Trịnh Hòa Bình.
Ông nghĩ sao khi mà một trong những chỉ số chúng ta tăng trưởng nhanh lại là chỉ số tiêu thụ rượu bia?
Ông nghĩ thế nào về văn hóa sử dụng rượu bia của chúng ta hiện nay?
Trước tiên thì tôi phải nói rằng là cái.
Chỉ số cao đó chúng ta chắc chắn không phải là niềm tự hào gì cả.
Và cái câu chuyện sử dụng rượu bia đã đến mức lạm dụng.
Và dường như đã trở thành văn hóa của cái cộng đồng người Việt chúng ta.
Theo những con số mà chúng ta vừa mới nghe.
Đấy là một nỗi, tôi mạnh dạn nói là một nỗi xấu hổ.
Bởi lẽ là người ta uống bia đã trở thành một cái tập quán.
Trở thành một cái thứ nếp sống của thời hiện đại này.
Và rõ ràng với những chỉ số tăng trưởng trong.
Liên tục trong những năm vừa qua, chúng tôi nhớ rằng là trong cỡ ít năm vừa qua.
Những con số liên tục thay đổi.
Rằng mới cách đây cỡ dăm 7 năm thì là 3 tỷ lít bia một năm.
Rồi lên 4 tỷ, nay là 4 tỷ tư, dần dần sẽ lên 5 tỷ.
Và con số dự báo đến năm 25, đến năm 2025 sẽ còn cao nữa.
Và con số đó cho thấy rằng cái uống của chúng ta đã vào trong cái hoạt động hành vi hàng ngày.
Và trở thành một cái thứ văn hóa khó thể tẩy trừ được.
Vâng, vậy thì điều gì khiến cho ông vừa nói tới câu chuyện là khó để tẩy trừ ạ?
Vâng, chúng tôi cho rằng là một khi nó đã trở thành văn hóa.
Tức là nó ăn sâu vào trong cái ý thức.
Nó không chỉ thuần túy là câu chuyện sử dụng cho vui.
Mỗi khi có kỳ dịp hoặc vui hoặc buồn.
Mà mỗi khi người ta tham gia cuộc nhậu.
Người ta ép nhau đến cùng và uống đến mức tràn lan.
Và một khi nó trở thành một cái kiểu như một cái từ tập quán.
Rất khó trục xuất nó ra khỏi cái ý thức, ra khỏi cái sở thích.
Ra khỏi một cái thứ như niềm vui.
Và chính cái khó là ở đó.
Vậy đâu là giải pháp hiệu quả để chúng ta hạn chế việc sử dụng rượu bia tại Việt Nam?
Ở đây chúng ta đang bàn về cái câu chuyện sử dụng rượu bia đã trở thành một cái văn hóa.
Tức là nó có tính bền vững, nó có tính chất là lặp đi lặp lại.
Và nó giống như một sự tự giác.
Tiếc thay cái sự tự giác chúng tôi xin để trong ngoặc kép.
Và như vậy muốn giải quyết câu chuyện đó.
Phải giải quyết ngay trong khâu nhận thức của mỗi con người.
Trong cái hành xử hàng ngày.
Mỗi khi mà đụng chạm đến cái câu chuyện sử dụng đồ uống có cồn.
Ở đây chúng ta lạm bàn một chút.
Tức là ngay cái con số về cái tỷ lệ tiêu thụ rượu bia tính theo đầu người.
Mỗi một cái cơ quan, mỗi một cái tài liệu quốc gia quốc tế.
Chúng ta đều được con số khác nhau.
Điều đó cho thấy rằng là ngay cả cái câu chuyện tiếp cận để bàn với nó.
Chúng ta cũng chưa thật sự nghiêm túc.
Và chắc chắn là phải giải quyết cái khâu là.
Ừ thì vào văn hóa mỗi con người.
Nhưng ngay chỉ trong cái chuyện là pháp luật.
cái thiết chế pháp luật phải đi
Trước một bước, chúng ta cũng phải tiếp cận nó một cách nghiêm túc.
Và thực hiện từ đầu đến đuôi.
Chúng tôi nghĩ là ở bình diện rộng lớn.
Cộng đồng thì có thể nó xa xôi.
Chúng tôi nghĩ rằng là ở một chừng mực nhất định nào đấy.
Thì như trên chúng ta đã nói, đây là câu chuyện không của riêng ai.
Có lẽ là phải đặt vấn đề từ ngay từ mỗi gia đình.
Ngay từ những cộng đồng làng xã.
Chúng ta có thể thấy được rằng là trong lịch sử.
Có những cái truyền thống được thể hiện trong cái hương ước.
Mà khi cái áp lực của cộng đồng nó lớn.
Nó cũng có thể sai khiến.
Nó cũng.
Điều khiển được cá nhân thực hành những điều giờ đó.
Tôi cho rằng là đấy cũng là một trong những cái gợi ý.
Để chúng ta tham gia, chúng ta tương tác vào trong cái quá trình giải quyết.
Cái khâu là phòng ngừa, phòng chống các tác hại.
Cái việc sử dụng rượu bia ngày nay.
Xin cảm ơn những chia sẻ của Phó Giáo sư Tiến sĩ Trịnh Hòa Bình.
Vâng, ước tính trung bình mỗi người Việt trên 15 tuổi.
Tiêu thụ 8,3 lít cồn nguyên chất trong một năm.
Nghĩa là nhiều hơn người Trung Quốc và gấp 4.

Để chỉ số không mấy vui vẻ này thay đổi?
Thì có lẽ mỗi chúng ta phải học cách sử dụng rượu bia thật văn minh.
Điều đó không chỉ có trách nhiệm của các cơ quan chức năng.
Mà điều quan trọng phải xuất phát từ chính ý thức của từng cá nhân.
Hãy để văn hóa mang đúng giá trị của nó.